Thập thông tin. Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, sàng lọc đối tượng.
Đến chiều ngày 19 tháng 7, thủ phạm đã bị bắt giữ.
Đó là Vi Văn Hai, tên gọi khác là Mằn, sinh năm 1995, trú cùng bản phòng với gia đình nạn nhân.
Hai khai nhận, trưa ngày 2 tháng 7, do lúc vào nhà anh Thọ hái chanh.
Giữa Hai và anh Thọ nảy sinh cãi vã. Hai đã dùng dao chém anh Thọ chết ngay tại chỗ. Cháu bé biết nói nhá.
Chị Yến thấy vậy đã hoảng hốt điệu con bỏ chạy.
Hai cầm dao đuổi theo, dọc đường nhìn thấy bà Dương đang tắm nên hắn ra tay sát hại.
Sau đó hắn tiếp tục truy đuổi, chém chết mẹ con chị Yến.
Sau khi truy tìm được hung khí gây án, chiều nay 21 tháng 7.
Vi Văn Hai được chuyển về cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An để tiếp tục quá trình điều tra.
Ngay sau khi nhận được tin, các lực lượng nghiệp vụ phá án thành công vụ án, bắt gọn hung thủ.
Tối ngày 19 tháng 7.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen cho công an các đơn vị địa phương tham gia phá án.
Gồm Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An.
Trực tiếp là phòng cảnh sát hình sự, công an huyện Tương Dương và một số đơn vị khác tham gia phối hợp.
Bộ trưởng khẳng định đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần vượt mọi khó khăn, gian khổ.
Vận dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng.
Theo kế hoạch, chiều mai 22 tháng 7, Công an tỉnh Nghệ An sẽ tổ chức họp báo công bố kết quả điều tra.
Cũng tại cuộc họp báo này, lãnh đạo tỉnh Nghệ An sẽ trao thưởng cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an C45.
Và ban chuyên án Công an Nghệ An vì thành tích khám phá thành công vụ án.